Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ tụ điểm ma túy tại Hưng Yên.
Vào ngày 13 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đã phát hiện triệt phá tụ điểm buôn bán trái phép chất ma túy.
Tại số nhà 338 Triệu Quang Phục, phường An Tảo và thu giữ 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Hoài Bắc, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại số 150 Chu Mạnh Trinh, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm khoảng 1.000 viên dạng nén các loại nghi là ma túy tổng hợp.
Hơn 200 g ma túy dạng đá và rất nhiều dụng cụ phương tiện khác phục vụ cho buôn bán và sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng bước đầu khai nhận hành vi buôn bán trái phép chất ma túy của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục cơ quan cảnh sát điều tra mở rộng điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Trịnh, sinh năm 1982.
Hộ khẩu tại thôn Cơ Rái 2, xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương.
Là phạm nhân đang chấp hành án 15 năm tại trại giam Đại Bình, Bộ Công an, đóng tại huyện Bảo Lâm.
Đã bỏ trốn tại vùng giáp danh giữa địa phận tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Trước đó, từ tháng 11 năm 2014 cho đến tháng 9 năm 2016, Trịnh đã đột nhập vào nhà người dân trên địa bàn các huyện Di Linh, Đức Trọng, Lâm Hà và Đơn Dương.
Đục phá 62 kết sắt lấy trộm tài sản với tổng giá trị hơn 2,3 tỷ đồng.
Năm 2018, Trịnh bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 15 năm tù.
Vào ngày 12 tháng 11, khi chấp hành án được 2 năm 1 tháng 18 ngày tại trại giam Đại Bình thì đối tượng bỏ trốn.
Kể từ khi trốn trại, Trịnh đã thực hiện hơn 10 vụ đột nhập vào nhà người dân, đột phá kết sắt trộm cắp tài sản tại các xã Liên Hiệp, Tân Hội và Tân Thành, huyện Đức Trọng.
Vào ngày hôm nay, khi phát hiện được tung tích của Trần Văn Trịnh, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ và bắt giữ được Trịnh.
Bước đầu Trịnh thừa nhận đã gây ra vụ đột nhập vào nhà dân đục phá kết sắt để trộm tài sản và khám xét người của đối tượng.
Cơ quan công an còn thu giữ hơn 180 triệu đồng, một sợi dây chuyền vàng.
Thưa quý vị, tình trạng mua bán nội tạng người vẫn có diễn biến phức tạp.
Lại có thêm một đường dây môi giới mua bán thận vừa bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Và qua điều tra nắm thông tin trên địa bàn quận Long Biên, xuất hiện một đối tượng Nguyễn Đức Thắng, 29 tuổi.
Trú tại xã Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, đã thuê trọ cùng với 8 người khác từ nhiều nơi đến ở với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Công an quận Long Biên, Hà Nội đã xác định Nguyễn Đức Thắng là đối tượng cầm đầu đường dây môi giới mua bán thận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã xác lập chuyên án triệt phá đường dây này.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng 11 h ngày 4 tháng 12, kiểm tra nhà trọ tại số 63 trên 66 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Các trinh sát phát hiện phòng trọ này đang nuôi nhốt 8 người để chuẩn bị đi bán thận.
Khám xét tại đây, cơ quan công an còn thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 200 viên đạn, ba thanh đao.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã môi giới thành công được khoảng 15 ca ghép thận.
Và tất cả các ca bán thận, Thắng đều cho kiểm tra xét nghiệm và phẫu thuật ghép thận tại Bệnh viện Quân y 103.
Mỗi quả thận Thắng thường mua với giá là 230 triệu đồng, bán cho người có nhu cầu khoảng 290 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Đức Thắng.
Về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người.
Sau một thời gian điều tra xác minh làm rõ, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tĩnh Gia đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Lê Thảo Nguyên, trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là cán bộ trường đào tạo bồi dưỡng cán bộ quản lý thông tin truyền thông, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào năm 2014, Lê Thảo Nguyên đã nhận của một gia đình ở tiểu khu 5 thị trấn Tĩnh Gia.
Với số tiền là 300 triệu đồng để xin việc cho con trai.
Tuy nhiên, Lê Thảo Nguyên không xin được việc và cũng không trả lại số tiền đã nhận.
Quá trình làm việc tại cơ quan điều tra, Lê Thảo Nguyên khai nhận số tiền 300 triệu đồng mà Nguyên đã nhận từ gia đình trên.
Là để góp vốn mở nhà hàng buôn bán hải sản tại Hà Nội.
Sau đó Nguyên đã trả lại số tiền trên cho gia đình và lấy lại giấy nhận tiền mà trước đó Nguyên đã viết cho gia đình trên vào năm 2000.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra yêu cầu thì Nguyên lại không cung cấp được bất kỳ giấy tờ.
Nào có liên quan đến việc hai bên góp vốn mở cửa hàng cũng như là giấy nhận tiền mà Nguyên đã lấy lại từ gia đình bị hại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để có tiền tiêu xài, đối tượng Nguyễn Văn Toàn đã thuê xe mô tô ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Rồi đem xuống thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mang đi bán.
Vào ngày 13 tháng 12, Công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Toàn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát.
Phòng chống tội phạm, tổ tuần tra công an thành phố Vũng Tàu đã phát hiện Nguyễn Văn Toàn điều khiển xe mô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Và tại đây Nguyễn Văn Toàn khai nhận là chiếc xe mô tô trên là do đối tượng thuê tại thành phố Đà Lạt.
Sau đó bỏ trốn xuống thành phố Vũng Tàu để tìm người bán chiếc xe này lấy tiền tiêu xài.
Kiểm tra trên người đối tượng, cơ quan công an phát hiện nhiều giấy chứng minh nhân dân và bằng lái xe.
Đối tượng khai nhận đã mua số giấy tờ này qua mạng xã hội.
Sau đó dùng để thuê xe máy rồi chiếm đoạt.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đã bàn giao đối tượng, hồ sơ và tang vật của vụ án cho công an thành phố Đà Lạt xử lý theo quy định.
Sau khi uống rượu rồi điều khiển xe máy dẫn đến va chạm giao thông và còn đánh một người bị thương phải nhập viện.
Hai đối tượng là Đinh Công Vĩnh Phúc 26 tuổi và Hà Thanh Thiên 26 tuổi, cùng ngụ xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệu tập lập hồ sơ xử lý.
Sau khi đã uống rượu ở huyện Krông Năng, Phúc chở Thiên bằng xe máy chạy về hướng trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến đoạn giao nhau với đường Nguyễn Hữu Thọ thì xe máy của Phúc và Thiên đã đâm vào đuôi của một chiếc xe ô tô đang chạy cùng chiều phía trước.
Khi người lái xe ô tô xuống kiểm tra và nói chuyện giải quyết thì Phúc và Thiên đã tỏ thái độ không hợp tác.
Thậm chí là hai đối tượng này còn hung hăng lao vào đánh người lái ô tô bị chấn thương vùng đầu, phải nhập viện đa khoa Thiên Hạnh để cấp cứu.
Hiện cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột và cơ quan giám định pháp y đang xác định tỷ lệ thương tích cho người bị đánh.
Và tiếp tục điều tra làm rõ, củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho trận chung kết AFF Suzuki Cup 2018 lượt về.
Tại sân vận động Quốc gia Mỹ Đình giữa Việt Nam và Malaysia sẽ diễn ra vào lúc 19 h 30 phút ngày 15 tháng 12 tới đây.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều kế hoạch, phương án để bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ và đua xe trái phép.
Ngoài các kế hoạch phương án đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an các đơn vị, quận huyện khác quanh khu vực tăng cường quân số ứng trực, đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẵn sàng cho mọi tình huống xảy ra.
Và đặc biệt quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình tăng cường lực lượng then chốt phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các đoàn khách, phân luồng, chống ủn tắc giao thông.
Lãnh đạo Công an thành phố đã yêu cầu các đơn vị lực lượng Công an thành phố Hà Nội phải thực hiện tốt mọi kế hoạch, phương án đã được xây dựng.
Đảm bảo cho đội tuyển cũng như cổ động viên Malaysia được an toàn khi sang thi đấu và cổ vũ tại Hà Nội.
Đối với các lực lượng được phân công nhiệm vụ cụ thể, phải thực hiện nghiêm túc theo các kế hoạch.
Thực hiện nghiêm lễ tiết tác phong điều lệnh công an nhân dân, lực lượng làm nhiệm vụ phải có phù hiệu.
Đi đôi với niềm háo hức và kỳ vọng của các cổ động viên Việt Nam ở trận chung kết lượt về trên sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội là cơn sốt trên thị trường vé.
Các trang mạng xã hội cho đến chợ phe vé trong những ngày qua hoạt động vô cùng nhộn nhịp.
Những cặp vé được giao bán từ 5 đến 15 triệu đồng, trong khi giá gốc chỉ từ 300 đến 600 nghìn đồng.
Sáng nay, VFF chính thức trả vé cho người đăng ký mua vé thành công qua hệ thống bán vé online.
Thời gian trả vé đến chiều ngày 14 tháng 12.
Tuy nhiên, trước khi VFF trả vé cho cổ động viên thì trên mạng xã hội rất nhiều tài khoản Facebook đã giao bán các cặp vé với mệnh giá khác nhau.
Ngay trong sáng nay, khi người hâm mộ xếp hàng trước cổng VFF.
Để nhận vé thì phía ngoài phe vé đã hoạt động rầm rộ.
Khi người dân dừng xe trước khu vực cổng VFF, ngay lập tức phe vé tiếp cận để giao bán.
Dù chính những người giao bán này vẫn chưa có vé trong tay.

Theo người dân cho biết, vé được bán ra với giá chục triệu đồng.
Bởi vì rất ít người hâm mộ mua được vé qua hệ thống online.
Chính vì vậy, nếu muốn xem trận chung kết tại sân vận động Mỹ Đình.
Thì người dân bắt buộc phải mua vé lại của chợ đen với giá cắt cổ.
Vé trận chung kết đang rất phức tạp.
Người hâm mộ nên cân nhắc và lưu ý khi mua vé.
Tránh mua phải vé giả cũng như tình trạng chặt chém từ phe vé.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm video mới nhé
hãy đăng ký kênh để nhận thêm video mới nhé
Anh Quốc sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 64 đường Tô Thị, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, nếu quý vị có thông tin về các đối tượng.
Thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 23 22 471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.